Trời se lạnh. Thời tiết tại các tỉnh thành Trung Bộ duy trì ổn định. Dự báo tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ duy trì trạng thái nhiều mây và có sương mù rải rác trong thời điểm sáng sớm và đêm.
Đến trưa chiều trời có nắng gián đoạn cùng với nền nhiệt độ tăng lên, dao động trong khoảng 26 đến 29 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phổ biến có mây thay đổi.
Thời tiết ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại đây trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, hoàn lưu khối không khí biển khổng lồ bao phủ.
Nên liên tục nhiều ngày trở lại đây, Tây Nguyên và Nam Bộ duy trì nhiệt độ tương đối cao.
Nhất là tại khu vực miền đông của Nam Bộ với mức nhiệt trong khoảng 35 ba mươi sáu độ.
Gây ra cảm giác nóng bức khó chịu.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, trường phân kỳ gió do khối không khí biển mang lại yếu dần.
Trong khi đó ở phía nam, rãnh thấp xích đạo đang có xu hướng nâng trục dần lên về phía bắc.
Vì vậy hôm nay thời tiết tại Tây Nguyên và Nam Bộ chuyển nhiều mây hơn.
Ban ngày có nắng gián đoạn, thời điểm chiều tối có thể còn có mưa rông ở một vài nơi.
Nhiệt độ vì thế sẽ giảm nhẹ, phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ đối với các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm hơn về cường độ.
Hầu hết chỉ duy trì dưới mức cấp 4 nên sóng thấp, biển êm.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.